Bộ Tài nguyên và Môi trường vừa có công văn chấp thuận kế hoạch thanh tra kiểm tra năm 2020 của các đơn vị trực thuộc bộ.
Về các lĩnh vực nóng của ngành như là đất đai, khoáng sản, tài nguyên nước, khí tượng thủy văn hay là biến đổi khí hậu.
Theo đó, Tổng cục Quản lý đất đai sẽ tiến hành thanh tra 4 chuyên đề lớn liên quan đến việc sử dụng đất tại 17 tỉnh, thành phố trên cả nước.
Đầu tiên là kiểm tra việc thi hành luật đất đai năm 2013 tại 6 địa phương là Hà Nội, Kon Tum, Ninh Thuận, Đồng Nai, Thành phố Hồ Chí Minh, Cần Thơ.
Tiếp đó là kiểm tra việc quản lý sử dụng đất tại các dự án sân golf tại năm tỉnh là Vĩnh Phúc, Hà Nội, Hải Phòng, Ninh Bình, Hòa Bình.
Tổng cục Quản lý đất đai cũng sẽ thực hiện kiểm tra việc quản lý sử dụng đất của dự án công trình không triển khai.
Hoặc chậm đưa đất vào sử dụng tại các tỉnh Thái Nguyên, Nghệ An, Quảng Bình.
Lộ trình kiểm tra việc thực hiện quy hoạch, kế hoạch sử dụng đất cũng sẽ được Tổng cục Quản lý đất đai triển khai tại Cao Bằng, Bắc Kạn, Cà Mau và Bình Phước.